Nước bị thương. Sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Cái Nước phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đã tiến hành tạm giữ 4 đối tượng gồm Phạm Hoàng Kiếm chủ nhà, Lê Thị Hiến vợ ông Kiếm, Phạm Thị Phiếm con gái ông Kiếm và Lê Thành Lập anh vợ ông Kiếm.
Qua điều tra ban đầu, xác định đây là bốn đối tượng có liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ nói trên.
Tuy nhiên do đang nuôi con nhỏ nên Phạm Thị Phiếm được giải quyết cho gia đình bảo lãnh.
Công an huyện Cái Nước đang tiếp tục điều tra mở rộng, đồng thời truy bắt các đối tượng lẩn trốn để xử lý.
Hôm nay, Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ cho biết vào khoảng 20 giờ tối qua, Thượng úy Nguyễn Hoàng thuộc đội cảnh sát giao thông của đơn vị đã bất ngờ bị đối tượng vi phạm luật giao thông đường bộ đâm trọng thương trong lúc làm nhiệm vụ tại phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ.
Do vết đâm mạnh, nguy hiểm nên Thượng úy Nguyễn Hoàng đã được đưa lên cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Thông tin ban đầu cho biết sự việc xảy ra vào khoảng 20 h ngày 7 tháng 8, khi đội cảnh sát giao thông thị xã Phú Thọ đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại phường Hùng Vương thì phát hiện đối tượng Vương Hồng Thái sinh năm 1975, trú tại phường Hùng Vương đi xe máy vi phạm luật giao thông đường bộ.
Thái thừa nhận lỗi và xin được bỏ qua. Tuy nhiên, do bị lực lượng chức năng kiên quyết xử lý lỗi vi phạm nên Thái quay về nhà lấy dao rồi đâm lén Thượng úy Nguyễn Hoàng.
Vết dao đâm từ sườn lên tới phổi khiến Thượng úy Nguyễn Hoàng phải cấp cứu tại bệnh viện Việt Đức Hà Nội. Và đến 6 giờ sáng nay thì Thượng úy Nguyễn Hoàng đã qua được cơn nguy kịch.
Vương Hồng Thái đã bị lực lượng chức năng khống chế đưa về trụ sở cơ quan điều tra.
Xác minh ban đầu cho biết Thái là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự tại địa phương và hiện công an tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục điều tra xử lý.
Một thông tin về giáo dục, đến 17 giờ chiều nay, các bước chạy lọc ảo nguyện vọng xét tuyển cuối cùng vào các trường đại học mới được hoàn tất và ngay sau đó thì các trường đại học cao đẳng cũng sẽ công bố điểm chuẩn và danh sách thí sinh trúng tuyển chính thức.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, danh sách thí sinh trúng tuyển chính thức là danh sách được phần mềm lọc ảo toàn quốc gửi lại trường sau khi lọc ảo lần cuối.
Sau thời điểm này cho đến trước 17 giờ ngày 9 tháng 8, các trường sẽ nhập mức điểm trúng tuyển và kết quả xét tuyển lên hệ thống, công bố kết quả trúng tuyển đợt 1.
Dự kiến là một số trường đại học sẽ công bố điểm chuẩn trúng tuyển ngay trong tối nay, ngày 8 tháng 8.
Thí sinh có thể tra cứu điểm chuẩn của tất cả các trường trên toàn quốc qua cổng tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo tại địa chỉ http thituyensinh.vn bằng cách nhập tên trường, tên mã trường hay mã ngành.
Ngoài ra, các thí sinh có thể trực tiếp xem điểm chuẩn tại website của những trường mà các em đã đăng ký nguyện vọng xét tuyển.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống 24 trên 7.
Tiếp tục hành trình sẻ chia nỗi đau với các gia đình gặp nạn do cơn bão số 3 gây ra tại tỉnh Thanh Hóa.
Vào sáng qua, đoàn công tác xã hội Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Do Đại tá Trần Thanh Phong, Phó Cục trưởng, Phó Tổng biên tập báo Công an Nhân dân làm trưởng đoàn.
Đã đến bản Pá Hộc, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa, địa phương bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Khi đoàn công tác có mặt ở đây thì con đường từ trung tâm xã Nhi Sơn vào bản Pá Hộc vẫn bị cô lập.
Trận mưa lũ lịch sử do cơn bão số 3 gây ra đã làm cho gần 1 km đường trung tâm bị sạt lở đặc biệt nghiêm trọng.
Số lượng rất lớn đất đá từ đỉnh núi đổ xuống đã khiến cho con đường từ trung tâm xã Nhi Sơn vào bản Pá Hộc và các bản giáp danh hoàn toàn mất lối đi.
Tính đến 7 giờ 30 phút ngày 7 tháng 8, đoạn đường này vẫn ngổn ngang bùn đất cao tới gần đầu gối người.
Hàng chục xe cẩu cỡ lớn vẫn miệt mài xúc đất thông đường nhưng hiệu quả vẫn rất hạn chế.
Bởi lượng đất đá quá lớn từ đỉnh núi đổ xuống kèm theo nguồn nước từ các khe núi chảy ra.
Khiến đoạn đường này luôn trong tình trạng trơn trượt, ngập úng.
Không thể đi theo đường chính vào bản Pá Hộc, đoàn công tác phải dùng gậy tre dò đường men theo vách núi.
Thậm chí là treo lên cả sườn núi để vượt qua rất nhiều đoạn đường đất sụt lún.
Khi đoàn công tác có mặt tại bản Pá Hộc thì không khí tang thương nơi đây như còn vẹn nguyên.
Bàn thờ và di ảnh của đồng chí Súa hiện vẫn để trong ngôi nhà người em họ ở bản Pá Hộc.
Để người dân trong bản đến thắp hương, chia sẻ nỗi đau với người thân trong gia đình đồng chí.
Nguyên nhân là do ngôi nhà của đồng chí Súa ở trên đoạn núi đất.
Cách nhà em họ khoảng 300 mét, hiện đang có nguy cơ bị sập.
Sau khi thắp hương tưởng nhớ trước bàn thờ đồng chí Thao Văn Súa.
Thay mặt đoàn công tác xã hội từ thiện, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đại tá Trần Thanh Phong chuyển lời của lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Báo Công an Nhân dân và truyền hình Công an Nhân dân.
Chia sẻ mất mát và động viên vợ con đồng chí Súa sớm vượt qua khó khăn để ổn định cuộc sống.
Dịp này, đoàn công tác xã hội từ thiện của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã trao tặng gia đình đồng chí Súa số tiền 18 triệu đồng do báo Công an Nhân dân.
Và các nhà hảo tâm ủng hộ gia đình đồng chí Súa thông qua quỹ xã hội từ thiện báo Công an Nhân dân.
Một nhà hảo tâm đi cùng đoàn công tác xã hội từ thiện ủng hộ gia đình đồng chí Súa số tiền 40 triệu đồng.
Trước sự hy sinh dũng cảm của đồng chí Súa trong khi làm nhiệm vụ.
Nhiều nhà hảo tâm cũng đã đến gia đình trao tặng những món quà nghĩa tình.
Để chia sẻ nỗi đau và động viên người thân trong gia đình đồng chí.
Cùng ngày, đoàn công tác xã hội từ thiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng lãnh đạo công an huyện Mường Lát và chính quyền địa phương.
Đã tới thăm hỏi, động viên, chia sẻ nỗi đau và trao quà ủng hộ cho gia đình ông Bùi Văn Hoạt.
Ở bản Na Tao, xã Pù Nhi, huyện Mường Lát.
Và gia đình anh Vàng A Lâu, trú tại bản Sài Khao, xã Mường Lý, huyện Mường Lát, bị chết do mưa lũ.
Tiếp đó, đoàn công tác xã hội từ thiện Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà 8 gia đình ở xã Nhi Sơn.
Bị thiệt hại nặng nề về nhà ở do mưa lũ.
Rạng sáng nay ngày 8 tháng 8, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành kiểm tra một nhà hàng trên địa bàn của quận Gò Vấp.
Và phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy để thác loạn.
Đây là một trong những kế hoạch cao điểm trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Kinh doanh nhạy cảm trên địa bàn của thành phố.
Khoảng 2 giờ sáng, đoàn 1 đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội.
Phối hợp cùng đội 6 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ ập vào nhà hàng Lộc Phát 68 đường Nguyễn Thị Dung, quận Gò Vấp.
Tại đây, cơ quan chức năng phát hiện hai phòng của cơ sở trên.
Đang có hơn 30 đối tượng có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Công an cũng thu giữ được nhiều viên nén ma túy tổng hợp cùng dụng cụ pha chế.
Ngoài việc xử lý nhà hàng về kinh doanh karaoke không phép.
Hoạt động quá giờ quy định, thiếu trách nhiệm khi cho khách sử dụng ma túy.
Kinh doanh bóng cười không phép, đoàn kiểm tra đã đưa hàng chục người.
Về trụ sở để kiểm tra ma túy.
Đây là tụ điểm ăn chơi trá hình, núp bóng dưới mát nhà hàng.
Thực tế trang bị hệ thống hiện đại để đối phó với cơ quan chức năng.
Và cho khách thác loạn bên trong.
Tầng trên cùng có tiếp viên nữ sẵn sàng phục vụ khách khi có nhu cầu.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, theo thống kê của Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện có 170 dự án dù đã được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chấp thuận chủ đầu tư.
Hoặc là công nhận chủ đầu tư nhưng vẫn không thể đưa vào triển khai được.
Do các quy định trái ngang của pháp luật.
Trong số 170 dự án nói trên, có 44 dự án có quyền sử dụng đất ở.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận chủ trương đầu tư, công nhận chủ đầu tư.
Và đã được cơ quan thẩm quyền cấp sổ đỏ có mục đích sử dụng là đất ở tại đô thị.
Phần lớn các dự án này trước đây đã được Ủy ban.
Dân thành phố cho chuyển mục đích sử dụng đất theo quy định của luật đất đai và luật nhà ở cũ.
Thực chất chỉ có một số ít dự án diện tích nhỏ tại các quận nội thành mới có 100% diện tích đất ở.
Hiện có 126 dự án có quỹ đất hỗn hợp, có nguồn gốc do đền bù đất nông nghiệp, đất chuyên dùng.
Trong đó có 51 dự án đến nay đã hết thời hiệu.
Trước những khó khăn của doanh nghiệp, Sở Xây dựng tp hcm cho biết.
Ách tắc lớn nhất hiện nay trong thủ tục lựa chọn chủ đầu tư dự án nhà ở thương mại bằng hình.
Chỉ định chủ đầu tư là quy định đất ở 100%. Trong khi đó, Sở Tài nguyên Môi trường lại cho rằng vướng mắc hiện nay không phải là khái niệm.
Quyền sử dụng đất ở hợp pháp theo kiến nghị của Sở Xây dựng.
Mà là khái niệm về nhà đầu tư và chủ đầu tư.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa có văn bản gửi các đơn vị trường học trực thuộc.
Chỉ đạo về các khoản thu được phép thu trong năm học mới 2019-2020 sắp đến.
Thành phố Hồ Chí Minh nhắc lại nghiêm cấm các trường lợi dụng danh nghĩa.
Ban đại diện cha mẹ học sinh để thu các khoản sai quy định.
Ban đại diện cha mẹ học sinh chỉ được phép thu các khoản phục vụ trực tiếp cho hoạt động của ban này.
Không được phép thu các khoản tiền bảo vệ cơ sở vật chất cho nhà trường, đảm bảo an ninh cho trường.
Trông coi các phương tiện tham gia giao thông của học sinh, vệ sinh lớp học và vệ sinh trường.
Khen thưởng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên trường, mua sắm máy móc trang thiết bị và đồ dùng dạy học.
Cho trường, cho lớp hay cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, đồng thời không được thu khoản tiền sửa chữa.
Nâng cấp xây mới công trình của trường, hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố yêu cầu các đơn vị quản lý cần tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Về các khoản thu chi trong các cơ sở giáo dục công lập trên địa bàn theo phân cấp quản lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm đối với những trường hợp lạm thu.
Theo kế hoạch, ngày hôm nay ngày 8 tháng 8, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiến hành lọc nguyện vọng ảo lần cuối cùng.
Ngay sau đó thì các trường có thể công bố điểm chuẩn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, một số trường sẽ công bố điểm chuẩn trong buổi chiều tối ngày hôm nay.
Và nhiều trường sẽ công bố điểm chuẩn vào sáng mai ngày 9 tháng 8.
Hôm nay, các trường vẫn tiến hành lọc nguyện vọng ảo, sau đó đưa dữ liệu lên phần mềm lọc ảo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Dựa vào dữ liệu này, nhiều trường đại học có thể nhìn thấy bức tranh xét tuyển rõ ràng hơn và đưa ra điểm chuẩn dự kiến.
Theo ghi nhận tại một số trường đại học tại tp hcm, dự kiến sẽ công bố điểm chuẩn vào các ngày 8 và 9 tháng 8.
Căn cứ vào lượng thí sinh nộp đăng ký xét tuyển.
Điểm chuẩn của khá nhiều trường ở top trên tăng nhẹ so với năm 2018, từ 0,5 đến 2 điểm.
Cho đến giờ phút này thì cũng có thể nhìn nhận nó cũng tương đối về cái mức điểm chuẩn cho từng ngành.
Thì năm nay thì.
Điểm chuẩn thì chắc chắn là tăng cao hơn so với năm trước.
Riêng tại Đại học Kinh tế thì điểm chuẩn nó tăng tầm khoảng từ 2 cho đến 4 điểm tùy theo ngành.
Sau khi tất cả các cái lần lọc ảo để mình nhận diện rõ hết cái nguyện vọng của thí sinh mà mình xác thực cái nguyện vọng của thí sinh vào trường.
Nếu mà bộ trả kết quả lúc nào thì nhà trường sẽ công bố điểm chuẩn lúc đấy.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nhấn mạnh, danh sách thí sinh trúng tuyển chính thức vào trường là danh sách thí sinh được phần mềm lọc ảo toàn quốc gửi lại trường.
Các trường tuyệt đối không được điều chỉnh danh sách trúng tuyển chính thức.
Là đơn vị chủ trì nhóm lọc ảo phía Nam, Đại học Quốc gia Tp hcm cho rằng.
Các trường đại học được tự chủ tuyển sinh và phải chịu trách nhiệm xác định chỉ tiêu điểm trúng tuyển các ngành, nhóm ngành.
Các trường tự xác định cái điểm chuẩn của mình, tự chủ trong vấn đề là xác định cái danh sách trúng tuyển và những cái tiêu chí để xét tuyển.
Các trường là tự chủ trong vấn đề tuyển sinh của mình và tự chịu trách nhiệm với cái kết quả tuyển sinh.
Các trường gọi bao nhiêu là do các trường và các trường cũng phải tự chịu trách nhiệm với việc này.
Quan trọng là cái tính cam kết của các trường cũng cái trách nhiệm rất là cao.
Các trường cũng sẽ xác định cái điểm chuẩn sao cho.
Cái số lượng sinh viên trúng tuyển nó xung quanh cái chỉ tiêu của mỗi nhà trường mà được phép tuyển.
Theo đó, một số trường đại học cho biết sẽ công bố điểm chuẩn ngay trong chiều và tối ngày 8 tháng 8.
Trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm, Trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Tp hcm, Trường Đại học Giao thông Vận tải Tp.

trường đại học sư phạm tp hcm trường đại học công nghiệp tp hcm các trường thành viên của đại học quốc gia tp hcm
Tp hcm, trường Đại học Công nghiệp Tp hcm, các trường thành viên của Đại học Quốc gia Tp hcm.
Thưa quý vị, cũng trong sáng ngày 8 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, cuộc thi nhiếp ảnh dành cho Flycam Việt Nam nhìn từ trên cao đã trao giải cho các tác phẩm xuất sắc nhất mùa 2.
Năm nay, bức tranh chụp thác Bản Giốc tại Cao Bằng đã nhận giải cao nhất vì tính sáng tạo trong khai thác hình ảnh biên cương Tổ quốc.
Sau 4 tháng triển khai, mùa 2 của cuộc thi Việt Nam nhìn từ trên cao nhận về gần 4.000 tác phẩm dự thi, tăng 20% về số lượng so với mùa trước.
Năm nay cuộc thi tập trung đề tài Tự hào biên cương nên sẽ đánh giá cao các tác phẩm khai thác hình ảnh địa danh những nơi địa đầu đất nước.
Phải nói rằng là có những bức ảnh cực kỳ đẹp nhưng mà năm ngoái nó xuất hiện rồi. Lần thứ nhất đã xuất hiện rồi thì lần này nó phải rơi.
Các tác giả đã biết khắc phục cái hình trên cao mà chụp thẳng xuống, chụp thẳng xuống.
Thì nó bị bẹt, nhưng lần này là giải quyết được vấn đề đó.
Tức là biết tạo được cái thế thế nào đó, điều khiển cái flycam thế nào đó để mà bức ảnh nhìn lên và thấy được cái không gian ba chiều, tạo một chiều sâu của bức ảnh.
Rất là đẹp.
Hai tác phẩm khiến ban giám khảo cân nhắc nhất là Thác Bản Dốc của nhiếp ảnh gia Nguyễn Tấn Tuấn và Bình Minh thành phố của Giang Sơn Đông.
Cả hai đều khai thác màu sắc và góc chụp có tính nghệ thuật cao.
Tuy nhiên, xét về khía cạnh nội dung đề tài, giải nhất đã được trao cho tác phẩm Thác Bản Dốc vì tái hiện được vùng biên cương phía Bắc Việt Nam một cách hùng vĩ.
Trước người ta chụp là chụp cái dòng thác chạy xuống như một dải lụa ha.
Nhưng lần này tác giả không chụp kiểu đó nữa, chụp kiểu đó sẽ ao liền thôi, là rơi liền thôi.
Tác giả chụp cao hơn và chụp sâu hơn.
Thấy được cái biên giới, mặc dù là nó tương đương ngang nhau với những tấm ảnh khác, nhưng mà nó bám sát được chủ đề là tự hào biên cương.
Thành ra nó giám khảo mới quyết định chọn đó là giải nhất.
Thì sau khi chụp cái Hồ Lá Phong, Hồ Bán Viết xong thì mấy anh em mới quyết định đi xuống thác Bản Giốc.
Trong đường đi thì nhung trời cũng mưa, nhưng mà mấy anh em cũng quyết tâm tới.
Khi mà tới thì xuống thác thì trời lại nó tạnh mưa, xong nắng lên trúng cái lúc hoàng hôn, nắng vàng rất là đẹp.
Bay cao một tí, hơn tí để lấy được những cái dãy núi phía sau với dòng sông nó chảy từ trong núi chảy ra xuống tới thác.
Bốn tác phẩm đoạt giải ba có nội dung tái hiện những góc nhìn đẹp tại đỉnh Phan Xipang, tại Lâm Đồng, Phú Thọ và tại đảo Bình Ba.
Trong 4 giải ba có tấm ảnh Trung du thức giấc của nữ nhiếp ảnh gia Nguyễn Thị Hải Yến nhận thêm giải tác phẩm được yêu thích nhất trên mạng xã hội.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại tỉnh Tây Ninh, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo về Nhân quyền của Chính phủ tổ chức hội nghị tập huấn về công tác nhân quyền các tỉnh phía Nam năm.
2019.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe báo cáo viên là lãnh đạo cấp vụ, cục của các cơ quan thành viên Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Phổ biến quán triệt những vấn đề xây dựng và thực hiện pháp luật về bảo đảm, thúc đẩy quyền con người tại Việt Nam, công tác đấu tranh đối ngoại về nhân quyền trong tình hình hiện nay, công tác thông tin tuyên truyền trên lĩnh vực nhân quyền. Trong tình hình hiện nay, các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng chiêu bài dân chủ, nhân quyền, đẩy mạnh.
Các hoạt động chống phá Việt Nam, lực lượng công an tiếp tục phát huy vai trò tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương nhằm tăng cường công tác giáo dục, tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân.
Đề cao các giá trị và thành tựu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước, không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan, các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.

Thứ trưởng ghi nhận tinh thần chủ động, khẩn trương, khắc phục khó khăn cũng như quyết tâm cao của chủ đầu tư và các đơn vị chức năng có liên quan.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá dự án nhà ở cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Công an hoàn thành đúng cam kết, vượt tiến độ, đã giải quyết khó khăn về nhà ở với 1.222 căn hộ bán cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời đáp ứng yêu cầu về tính cơ động trong công tác và chiến đấu của lực lượng công an.
Dự án được đánh giá là một trong những nhà ở xã hội có chất lượng hoàn thiện tốt nhất trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lần đầu tiên Việt Nam sẽ tổ chức triển lãm và hội thảo quốc tế về quốc phòng an ninh từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 10 năm 2019 tại thành phố Hà Nội.
Triển lãm được tổ chức bởi Cục Kinh tế Bộ Quốc phòng, Cục Trang bị và Kho vận Bộ Công an và các đơn vị liên quan với mục đích giới thiệu, trao đổi các giải pháp, thiết bị và công nghệ phục vụ cho ngành quốc phòng an ninh.
Triển lãm và hội thảo quốc.
Tế được tổ chức phù hợp với chính sách từng bước hiện đại hóa lực lượng vũ trang, tăng cường tiềm lực quốc phòng nhằm duy trì sức mạnh quân sự ở mức cần thiết, đảm bảo khả năng phòng vệ sẵn sàng chiến đấu của lực lượng và chủ trương mở rộng đối ngoại hợp tác quốc phòng với các nước.
Sự kiện cũng là dịp để quảng bá các sản phẩm công nghiệp quốc phòng do Việt Nam sản xuất với các đối tác, giới thiệu hình ảnh và vị thế của quốc phòng an ninh Việt Nam tới cộng đồng quốc tế.
Tham dự triển lãm dự kiến có khoảng 200 thương hiệu, 7 khu gian hàng quốc gia của các nước như Liên bang Nga, Ukraine, Hoa Kỳ, Pháp, Israel và hai gian hàng của Bộ Quốc phòng, Bộ Công an với lượng khách tham quan chuyên ngành khoảng 5.000 lượt người.
Đây cũng là cơ hội để các đơn vị chức năng của hai bộ trao đổi kinh nghiệm, tiếp cận trang thiết bị, công nghệ tiên tiến của khu vực và thế giới ngay tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ triển lãm, chương trình hội thảo chuyên đề toàn diện liên quan đến vấn đề nâng cao năng lực, sức mạnh sẵn sàng chiến đấu cho các lực lượng an ninh quốc phòng cũng sẽ được tổ chức.
Tại tỉnh Khánh Hòa, sáng nay Bộ Công an đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả phối hợp giữa Việt Nam Lào về phòng chống mua bán người và bảo vệ nạn nhân bị mua bán năm 2018-2019.
Trong năm qua, các bộ ngành chức năng và các tỉnh có chung đường biên giới hai nước đã cùng phối hợp triển khai kế hoạch thực hiện hiệp định.
Lồng ghép với thực hiện chương trình quốc gia phòng chống tội phạm, phòng chống mua bán người gắn với chương trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Từ tháng 6 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, lực lượng công an và biên phòng đã điều tra khám phá 166 vụ, bắt giữ 248 đối tượng.
Đồng thời xác minh, giải cứu 247 nạn nhân bị mua bán, tiếp nhận và hỗ trợ nạn nhân về tư vấn tâm lý, khám sức khỏe, trợ giúp pháp lý theo quy định.
Tại hội nghị, đại biểu hai nước đã cùng trao đổi, thảo luận, đánh giá các kết quả đạt được và nêu ra những tồn tại vướng mắc, khó khăn để cùng bàn bạc tháo gỡ.
Đồng thời, thống nhất ký kết biên bản ghi nhớ công tác phối hợp về phòng chống mua bán người năm 2022.
Nhóm tàu Hải Dương 08 của Trung Quốc đã dừng hoạt động khảo sát ở vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Đây là thông tin nổi bật được cung cấp trong buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cũng đã trả lời một số câu hỏi báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cung cấp thông tin cập nhật về hoạt động phi pháp của nhóm tàu khảo sát Hải Dương Địa chất 8 của Trung Quốc.
Trong vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Vào chiều ngày 7 tháng 8 năm 2019, nhóm tàu khảo sát Hải Dương của Trung Quốc đã dừng Hải Dương 08 của Trung Quốc đã dừng hoạt động khảo sát địa chấn.
Và rời khỏi vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa phía Đông Nam Việt Nam được xác định theo Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Liên quan đến vấn đề nêu trên thì trong những ngày qua, Việt Nam đã nhiều lần bày tỏ ý kiến, triển khai các biện pháp.
Ở các cấp và dưới nhiều hình thức phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Bà Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh, Việt Nam đề nghị các nước tôn trọng chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam.

Luật pháp quốc tế, luôn khẳng định thể hiện thiện chí sẵn sàng thông qua đối thoại, trao đổi với các nước liên quan để xử lý bất đồng.
Đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, phát triển tại Biển Đông, cũng như vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa các quốc gia.
Trả lời câu hỏi về thông tin tàu sân bay USS Ronald Reagan của Mỹ đến Biển Đông thăm Philippines.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam đã nhiều lần khẳng định tôn trọng quyền tự do an ninh, an toàn hàng hải và hàng không phù hợp với luật pháp quốc tế.
Bà Lê Thị Thu Hằng khẳng định, duy trì hòa bình, ổn định, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông trên tinh thần thượng tôn pháp luật là lợi ích chung của cộng đồng quốc tế.
Việt Nam mong muốn các nước có đóng góp thiết thực và có trách nhiệm vào mục tiêu đó.